Đảm bảo sức khỏe cho mình. Tất cả thực phẩm không rõ nguồn gốc thì không ăn, dù đẹp mắt và ngon miệng thế nào. Các bậc phụ huynh nên dặn dò các con cẩn thận. Liên quan các vụ việc về thực phẩm bẩn, mới đây Công an phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã đưa ra thông báo có nhóm học sinh trên địa bàn phường Đại Mỗ mua một loại kẹo xuất xứ Trung Quốc. Sau khi ăn xong có biểu hiện ngộ độc buồn nôn.
Hay ngày 22 tháng 11 mới đây, Bệnh viện Đa khoa Thiện Hạnh, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị đang cấp cứu cho 17 học sinh bị nghi ngộ độc thực phẩm sau khi uống trà sữa được bán cạnh trường học.
Và rất nhiều vụ việc khác về an toàn thực phẩm ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe trẻ em.
Nguy hiểm thật sự, mình thấy còn có nhiều loại kẹo dương tính với ma túy mang bán hay phát cho học sinh. Quá lo lắng cho sự an toàn sức khỏe của các con.
Rất bức xúc trước những người buôn bán hay kinh doanh thực phẩm bẩn không rõ nguồn gốc. Với người lớn thì không sao, nhưng với trẻ em thì thực sự nguy hiểm.